Trong chiều tối ngày 10 tháng 9, Chánh thanh tra Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định xử phạt nhóm Giang Kim Cúc và các cộng sự liên quan thông tin bà ngoại rút ống thở của cháu sơ sinh đăng trên mạng xã hội.
Ngày 2 tháng 9, trên fanpage Giang Kim Cúc và các cộng sự đã đưa đoạn phát trực tiếp. Nhân vật xưng là trưởng nhóm mai táng không đồng, quay hình ảnh chiếc áo quan đựng thi thể một bé sơ sinh và thông tin.
Sau khi đẻ rớt ra bên ngoài rồi mang tới bệnh viện. Bác sĩ nói vẫn còn hô hấp được, nhưng bà ngoại không có tiền, gia đình có hoàn cảnh nên đã rút ống ra.
Tuy nhiên, theo thông tin từ bệnh viện, khi nhập viện cơ thể bé tím tái đã ngưng tim. Các bác sĩ đã tích cực tập trung hồi sức cấp cứu cho cháu bé nhưng không được.
Xác định nội dung truyền đạt sai sự thật, tác động tiêu cực dư luận, nhóm Giang Kim Cúc và các cộng sự đã bị thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tp Hcm xử phạt hành chính với mức phạt là 10 triệu đồng.
Nhóm cũng đã đăng tải xin lỗi công khai về nội dung này. Được biết, nhóm Giang Kim Cúc và các cộng sự được cộng đồng ủng hộ trước đó nhờ hoạt động mai táng không đồng, hỗ trợ hậu sự cho các hoàn cảnh khó khăn qua đời vì Covid-19.